Để phấn đấu đạt được mục tiêu tăng trưởng của cả năm thì ngay từ đầu quý 2.
Các bộ ngành địa phương cần khẩn trương nghiêm túc triển khai thực hiện các chương trình hành động.
Đã ban hành nhằm thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ và các nghị quyết phiên họp thường kỳ.
Nghị quyết chuyên đề của Chính phủ đồng thời phải kiên định điều hành chính sách tiền tệ.
Theo hướng chủ động, linh hoạt.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2015.
Diễn ra trong ngày hôm nay, ngày 3 tháng 4.
Phát biểu ý kiến kết luận phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Ngoài 10 điểm sáng của nền kinh tế và các điểm tồn tại, nhấn mạnh thêm.
Đầu tư toàn xã hội tăng cao hơn, đầu tư ở khu vực tư nhân tăng cao.
Tốc độ tăng FDI cao và chất lượng các dự án tăng cao.
Kim ngạch xuất khẩu của các doanh nghiệp trong nước tăng cao hơn cùng kỳ năm trước.
Du lịch, dịch vụ tăng nhanh, số lượng doanh nghiệp thành lập mới tăng nhanh.
Thủ tướng lưu ý nền kinh tế nước ta đang phải đối mặt với các vấn đề dài hạn tồn tại từ nhiều năm.
Bên cạnh đó, tình hình diễn biến thế giới phức tạp, trong nước thì GDP tăng thấp.
Trong đó sản xuất công nghiệp tăng trưởng thấp.